Ngày 10 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Kon Tum cho biết đã nhận được kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đối với đoàn công tác do lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum và hai cô gái tại thành phố Kon Tum đều cho kết quả là âm tính.
Vào ngày 3 tháng 3, đoàn công tác do lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum gồm 4 người.
Trong đó có một người tiếp xúc gần với Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư tại thủ đô Hà Nội.
Có đi cùng chuyến bay từ Anh về Việt Nam với nữ bệnh nhân thứ 17, cho kết quả âm tính với COVID-19.
Tuy nhiên, theo quy định, đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum vẫn phải tiếp tục cách ly tại nhà 14 ngày.
Đối với hai cô gái tại thành phố Con Tum có tiếp xúc gần với hai bệnh nhân dương tính COVID-19 đều cho kết quả âm tính.
Và vẫn cách ly 14 ngày theo quy định. Hiện tất cả sức khỏe đều ổn định, không có triệu chứng của COVID-19.